Sáng ngày 14 tháng 7 tại Hà Nội, Vụ Pháp chế và Cục Quản lý Dược thuộc Bộ Y tế đã phối hợp tổ chức hội thảo về quản lý CFS.
Mỹ phẩm trong bối cảnh hiện nay và đề xuất giải pháp nhằm lắng nghe ý kiến cũng như là kiến nghị của doanh nghiệp để hỗ trợ tháo gỡ khó khăn về mặt pháp lý liên quan đến vấn đề này.
Giấy chứng nhận lưu hành tự do CFS là văn bản chứng nhận do cơ quan nhà nước có thẩm quyền của nước xuất khẩu cấp cho thương nhân xuất khẩu hàng hóa.
Để chứng nhận hàng hóa đó được phép lưu hành tự do tại nước xuất khẩu.
Với các quy định của pháp luật hiện nay, đặc biệt trong tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp trên thế giới.
Việc các doanh nghiệp xin cấp CFS và phải hợp pháp hóa các văn bản này để thực hiện công bố mỹ phẩm nhập khẩu vào Việt Nam đang gặp rất nhiều khó khăn.
Việc Bộ Y tế rà soát các quy định, xem xét giá trị thực tiễn và tác động của các quy định này để quyết định thay đổi trong giai đoạn hiện nay là hoàn toàn phù hợp với luật ngoại thương.
Cũng như tinh thần thúc đẩy phát triển doanh nghiệp của chính phủ, hướng tới đơn giản hóa thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Đồng thời vẫn bảo đảm mục tiêu quản lý nhà nước đối với mỹ phẩm nhập khẩu, trong đó bảo đảm chất lượng, an toàn, nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm nhập khẩu.